Sau 40 ngày công bố hết dịch tả lợn châu Phi, thì tỉnh Nghệ An vừa phải tuyên bố dịch tái phát trở lại.
Điểm mới nhất phát hiện dịch tả lợn châu Phi là tại địa bàn xã Nam Cát, huyện Nam Đàn.
Theo đó, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện đầu tiên tại một hộ gia đình ở xóm Thọ Mới, xã Nam Cát.
Với số lượng 4 con lợn nái và 8 con lợn béo vào ngày 3 tháng 8.
Đến ngày 6 tháng 8, trên địa bàn xóm Thọ Mới, xã Nam Cát đã có hai hộ chăn nuôi lợn có kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Tổng số 30 con có trọng lượng là 1.165 kg.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Đàn đã ra công điện khẩn về việc thực hiện cấp bách các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Yêu cầu tạm đình chỉ giết mổ, vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn ở Nam Cát ra ngoài địa bàn xã.
Đồng thời yêu cầu các ban ngành chức năng địa phương cần triển khai đồng bộ các giải pháp cấp bách.
Nhằm khống chế không để dịch tả lợn châu Phi lây lan trên địa bàn, đặc biệt chú trọng vùng uy hiếp các xã lân cận.